Trong thời gian qua, để phục vụ cho việc san lấp của các dự án.
Ubnd tỉnh Quảng Nam đã cấp phép cho một số doanh nghiệp khai thác đất nguyên liệu.
Thế nhưng sau khi khai thác xong, việc hoàn thổ phục hồi môi trường.
Đã không được thực hiện theo như đúng cam kết, gây mất an toàn cho cuộc sống của người dân.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Đây là mỏ đất núi Chùa thuộc xã Tam Thái, huyện Phú Ninh.
Do Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 8 CTCP khai thác.
Bỏ hơn một năm rồi chưa tiến hành hoàn thổ, khôi phục môi trường.
Cứ có mưa là đất đỏ đá sạn trôi xuống vườn và nhà.
Làm ảnh hưởng đến sản xuất đời sống của người dân dưới chân núi.
Điều đáng nói là sau khi khai thác đất.
Tại khu vực mỏ núi Chùa đã phát sinh lượng đá phong hóa.
Và đá tảng lớn nằm trên sườn núi dễ gây sạt lở và mất an toàn. Hồi xưa kia là có núi này cũng bình thường.
Hiện trên địa bàn huyện có 8 khu vực mỏ đã hết giấy phép khai thác.
Nhưng vẫn chưa hoàn chỉnh các thủ tục về đóng cửa mỏ để giao cho địa phương quản lý.
Đặc biệt hai doanh nghiệp là công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại sản xuất xây dựng Đông Mê Công.
Và Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 8 CTCP.
Không thực hiện việc hoàn thổ và cải tạo phục hồi môi trường đúng theo hồ sơ cải tạo.
Phục hồi môi trường đã được phê duyệt.
Về phía nhân dân cũng rất là bức xúc, chính quyền cũng đã lên tiếng nhiều lần.
Nhưng mà vẫn chưa, công ty đơn vị vẫn chưa có cái sự vào cuộc để giải quyết dứt điểm việc này.
Thì nếu như mà không giải quyết thì một số cái hiệu quả nó sẽ đạt lại, nó để lại mà nó sẽ gây ảnh hưởng.
Trong giai đoạn 2014 15 đến giờ thì chúng tôi cấp rất là nhiều mỏ để mục đích phục vụ cho cái đường cao tốc.
Hiện nay thì sau khi mà cao tốc là hoàn thành rồi thì một số cái mỏ đất nguyên liệu.
Thì các đơn vị thi công người ta không tổ chức cái phục hồi môi trường.
Một số nguyên nhân tức là một số mỏ thì quá trình khai thác thì nó gặp đá nhiều.
Do vậy thì công tác phục hồi môi trường nó khó khăn.
Do vậy thì trước thực trạng trên thì có một số đơn vị thì người ta không thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tới, chúng tôi sẽ báo cáo tỉnh về thực trạng này.
Và chúng tôi sẽ trực tiếp thuê các đơn vị tư vấn đi khảo sát lại toàn bộ các mỏ này.
Và xây dựng những phương án để mà.
Phục hồi, đảm bảo là mỏ nó an toàn.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã có văn bản yêu cầu các đơn vị khai thác đất nguyên liệu.
Đến thời hạn 30 tháng 9 phải nộp hồ sơ đóng cửa mỏ và phục hồi môi trường.
Tuy nhiên đến nay một số doanh nghiệp vẫn không thực hiện.
Trước sự chây ì này, Sở Tài nguyên và Môi trường đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho phép huyện Phú Ninh lựa chọn tổ chức cá nhân có đủ năng lực.
Lập, thực hiện đề án đóng cửa mỏ, khắc phục hậu quả.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người dân khu vực quanh các mỏ đất.
Đồng thời đề nghị tỉnh không giải quyết bất cứ hoạt động đầu tư nào khác cho những doanh nghiệp này nữa.